Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng vừa gửi đi thông điệp nhân dịp Việt Nam.
Đảm nhiệm trọng trách Chủ tịch ASEAN năm 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, năm 2020, trong bối cảnh đất nước ta vui mừng kỷ niệm.
Nhiều ngày lễ lớn và sự kiện chính trị trọng đại, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nỗ lực phấn đấu.
hoàn thành thắng lợi kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Và nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, tổ chức tốt Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng, cũng là lần đầu tiên Việt Nam vinh dự đảm nhiệm đồng thời.
Cả hai trọng trách Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trong bài viết của mình, Tổng Bí thư Chủ tịch nước chỉ rõ quyết tâm đảm nhiệm thành công.
Cả hai trọng trách Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
và ủy viên không tưởng trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thể hiện sự nhất quán triển khai đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Đa dạng hóa, đa phương hóa trong quan hệ đối ngoại, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Mà Đại hội 12 của Đảng đã đề ra, thể hiện khát vọng của Việt Nam trong đóng góp cho hòa bình thế giới.
Phát triển ở khu vực và trên thế giới với tư cách là một thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Đồng thời góp phần quan trọng giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Tranh thủ hơn nữa các điều kiện thuận lợi cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát triển nhanh, bền vững và nâng cao vai trò, vị thế quốc tế của đất nước ta.
Nhận thức rõ điều đó, chúng ta đã xác định chủ đề gắn kết và chủ động thích ứng cho năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và Việt Nam đối tác tin cậy vì hòa bình bền vững khi đảm nhiệm trọng trách ủy viên không thường trực.
hội đồng bảo an liên hợp quốc nhậm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Với chủ đề đó, tại cả hai diễn đàn quan trọng hàng đầu ở tầm khu vực và toàn cầu này.
Chúng ta sẽ cùng các nước thành viên và bạn bè, đối tác tập trung vào các định hướng lớn sau.
Một là đề cao lợi ích chung của khu vực và cộng đồng quốc tế là hòa bình, hợp tác và phát triển.
Thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sự nghiệp làm nên bởi chữ đồng.
Những sáng kiến ưu tiên mà chúng ta đề ra tại ASEAN phản ánh mẫu số chung lợi ích của tất cả các nước thành viên.
Đồng thời bảo đảm hài hòa với lợi ích của các đối tác trong khu vực và quốc tế.
Hai là thúc đẩy vai trò của chủ nghĩa đa phương, hiến trương Liên Hợp Quốc và các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Vì một thế giới hòa bình, công bằng và tốt đẹp hơn.
Đặc biệt nhân dịp này, tăng cường hiệu quả hợp tác và quan hệ đối tác toàn diện giữa ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Vì lợi ích chung của các nước ASEAN và cộng đồng quốc tế.
Ba là chủ động và tích cực đóng góp vào việc giải quyết thách thức chung của toàn cầu và khu vực.
Nhất là những vấn đề ảnh hưởng trực tiếp đến lợi ích của các nước và khu vực như hòa bình, an ninh, ổn định, phát triển bền vững.
Biến đổi khí hậu, nước biển dâng, khắc phục hậu quả chiến tranh, tái thiết hậu xung đột.
Đây là một vinh dự lớn lao nhưng cũng đồng thời là trách nhiệm khó khăn, thách thức lớn.
Đòi hỏi sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng hành, chung tay góp sức của toàn đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Cùng với sự ủng hộ, hỗ trợ của bạn bè và cộng đồng quốc tế.
Các ban, bộ ngành trung ương và các địa phương cả nước cần xác định rõ.
Đây là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng hàng đầu của Đảng và Nhà nước trong năm 2020.
Cần bảo đảm sự phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng trong hệ thống chính trị.
Nhất là giữa các lực lượng trực tiếp làm công tác đối ngoại để bảo đảm thực hiện thắng lợi tất cả các nhiệm vụ và mục tiêu đề ra.
Với thế và lực mới của đất nước sau gần 35 năm đổi mới, với sức mạnh đoàn kết.
Ý chí thống nhất của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Với sự ủng hộ quý báu và hợp tác hiệu quả của các nước ASEAN, bạn bè và cộng đồng quốc tế.
Chúng ta tin tưởng chắc chắn rằng Việt Nam sẽ đảm nhiệm thành công trọng trách Chủ tịch ASEAN trong năm 2020.
Và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Kỳ 2020-2021, góp phần quan trọng vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.